Và một ví dụ điển hình là câu chuyện đau lòng khi ba bố con vì mất điện đã phải vào ô tô ngủ, để rồi một người ra đi mãi mãi.
Làm thế nào để thích ứng an toàn với tình huống mất điện?
Quý vị cùng đến với một số chia sẻ của người dân trong cư dân mạng ngay sau đây.
những dòng tin nhắn từ công ty điện lực liên quan đến lịch cắt điện
thế nhưng có nhiều nơi đến nội dung thông báo cũng không nhận được
Không khác gì tra tấn. Mới đây, sau 4 năm không tăng giá điện, ngày 4 tháng 5, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN chính thức tăng giá bán lẻ điện bình quân thêm 3%. Những áp lực về kinh tế khi điện tăng.